Theo ghi nhận của phóng viên, không chỉ người dân tại thành phố Hồ Chí Minh mà rất nhiều người từ các tỉnh thành khác như Tiền Giang, Bình Dương, Bến Tre cũng đã lên đây để mua.
Tuy nhiên, sau khi được biết chỉ ưu tiên bán trước cho những người có tên trong danh sách, nhiều người đã tỏ ra thất vọng sau hơn 3 tiếng xếp hàng chờ đợi.
Nhân viên của Ngân hàng Nhà nước đã phát giấy đăng ký mua cho người dân có mặt tại đây nhằm giải tỏa tâm lý cho người mua.
Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cho biết, trong tuần sau sẽ tăng số lượng người được mua tiền lưu niệm để phục vụ nhu cầu của người dân.